Tiến hành kiểm tra một nhà kho tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện hơn 200 bình khí N2O.
Bùi Văn Nam bị phát hiện khi đang xách một bình khí nén hình trụ tròn bằng kim loại màu xanh, nghi bên trong có chứa khí N2O.
Kiểm tra bên trong xe ô tô của Nam phát hiện thêm 10 bình khí nén giống như vậy.
Thời điểm kiểm tra, Nam không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số bình khí nén này.
Đối tượng khai nhận trong các bình này là khí cười, tức là khí N2O.
Theo lời khai của Nam, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nhà kho và cũng là nơi ở của Bùi Văn Nam tại phường Cao Xanh, phát hiện tại khu vực sau nhà có 210 bình khí nén bằng kim loại khác.
Lực lượng chức năng tổng cộng đã tạm giữ 221 bình khí.